Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản đồng ý Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thay mặt chính phủ ký hồ sơ nghệ thuật xòe Thái và nghệ thuật làm gốm của người Chăm.
Trình Tổ chức Khoa học, Giáo dục và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Xem xét đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Và danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Nghệ thuật xòe Thái là loại hình múa truyền thống gắn liền với đời sống.
Của đồng bào dân tộc Thái sinh sống trên vùng Tây Bắc Việt Nam.
Xòe Thái thường được tổ chức trong các lễ hội cộng đồng, trong những buổi giao lưu kết bạn.
Các điệu múa xòe đã được trao truyền và bảo tồn khá nguyên vẹn qua hàng trăm năm.
Với nhiều hình thái khác nhau.
Trong khi đó, nghề làm gốm truyền thống có một vai trò to lớn.
Trong đời sống kinh tế, văn hóa tín ngưỡng của cộng đồng người Chăm.
Toàn bộ quy trình làm gốm toát lên giá trị nghệ thuật đặc trưng.
Chính vì vậy, dù trải qua hàng trăm năm, nhưng nghề làm gốm truyền thống của người Chăm.
Vẫn giữ được vẻ đẹp hoang sơ và tinh túy vốn có.
Với những giá trị độc đáo đó, hai nghệ thuật này xứng đáng được UNESCO vinh danh.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam làm các thủ tục cần thiết.
Để gửi hồ sơ tới UNESCO trước ngày 31 tháng 3.